Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, thì hiện trên địa bàn có khoảng 150 hồ thủy lợi.
Trong đó có đến 56 hồ chứa hư hỏng, phải tích nước hạn chế.
Có 38 đập bị thấm và 28 đập chứa bị biến dạng mái, hai đập bị nứt không đảm bảo an toàn.
Đây là công trình hồ thủy lợi Cửa Nghè được xây dựng từ năm 1977 đến năm 1985.
Hồ này đã bị vỡ một lần, việc sửa chữa sau đó cũng chưa được thực hiện một cách triệt để.
Hồ được thiết kế để chứa 1,2 triệu mét khối nước nhưng thiếu một số hạng mục, không bảo đảm an toàn, nhất là khi mùa mưa lũ đến.
Quảng Bình hiện có đến 56 hồ chứa hư hỏng phải tích nước hạn chế.
Riêng hạng mục tràn xả lũ thì có đến 39 công trình bị xuống cấp, 22 công trình bị nứt.
Không bảo đảm các công năng hoạt động cũng như mức độ an toàn trong mùa mưa lũ.
Tuy nhiên do thiếu kinh phí nên những công trình này vẫn chưa được khắc phục sửa chữa.
Theo đánh giá của cơ quan chuyên môn tỉnh Quảng Bình, phần lớn hồ đập trên địa bàn được xây dựng đã lâu.
Không có hồ chứa lưu trữ, thiếu các thông số cụ thể, cán bộ quản lý không có trình độ chuyên môn.
Ngoài ra, đa số các công trình đều có quy mô nhỏ và rất nhỏ do các xã, hợp tác xã quản lý.
Nguồn thu từ các công trình này không đáng kể, không đủ chi phí để quản lý và vận hành.
Do đó, tỉnh Quảng Bình cần sớm có giải pháp và phương án để sửa chữa.
Duy tu những công trình hồ đập xuống cấp ngay trước mùa mưa lũ đang đến gần.